Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Sa Huỳnh, trụ sở tại đường Trần Xuân Soạn, quận 7.
Ngoài vụ việc trên thì Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh còn chuyển hồ sơ về hàng loạt vụ nghi vấn buôn lậu, trốn thuế cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh để mở rộng điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào tháng 9 năm 2018, công ty Sa Huỳnh đã có mở tờ khai hải quan nhập khẩu lô hàng từ nước ngoài.
Có xuất xứ Trung Quốc là linh kiện của lò nướng thủy tinh. Đây là hàng mới 100%, có tổng trị giá 212 triệu đồng.
Khi lô hàng về Việt Nam, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn đã phát hiện lô hàng là 1.300 bộ lò nướng thủy tinh dạng nguyên bộ chứ không phải dạng linh kiện như khai báo.
Tất cả lô hàng không ghi rõ xuất xứ nhưng đều mang thương hiệu Asanzo.
Bắt đầu công ty Sa Huỳnh giải trình là do đối tác ở Trung Quốc gửi nhầm hàng.
Cục Hải quan tp Hcm đã có mời người đại diện pháp luật của công ty Sa Huỳnh là bà Huỳnh Thị Xà Cuôn đến làm việc nhưng bà không có mặt.
Đã ủy quyền cho ông Huỳnh Thế Tài lên làm việc nhưng ông này không biết gì.
Cục Hải quan xác minh, bà Quân xác nhận có người mạo danh dùng giấy tờ cá nhân của bà để mở công ty làm ăn phi pháp.
Việc làm này bà hoàn toàn không biết.
Được biết vợ chồng bà Quân từng có thời gian làm công nhân trong nhà máy của Asanzo nhưng đã nghỉ việc.
Cơ quan chức năng cũng đã xác định nhiều giấy tờ, hồ sơ liên quan đến vụ việc thể hiện chữ ký bút tích của bà Quân là giả mạo.
Chính vì vậy, vụ việc có dấu hiệu buôn lậu, trốn thuế nên Cục Hải quan đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh để mở rộng điều tra và đến nay đã khởi tố vụ án buôn lậu tại công ty Sa Huỳnh.
Thông tin về vụ xe tải bị lật đè chết 5 người trên quốc lộ 5 xảy ra vào sáng ngày hôm qua.
Vào ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương đã tạm giữ hình sự Hà Văn Hoàng, sinh năm 1993, quê ở tỉnh Thanh Hóa, lái xe tải gây ra vụ tai nạn.
Theo kết quả kiểm tra thì không phát hiện nồng độ cồn trong khí thở, tài xế cũng âm tính với chất ma túy.
Tại trụ sở công an, Hà Văn Hoàng khai do xe tải bị hỏng phanh nên chủ động điều khiển ép ô tô vào giải phân cách giữa để giảm tốc độ, dẫn đến tai nạn giao thông.
Trước đó vào khoảng hơn 6 giờ sáng ngày 23 tháng 7, tài xế Hà Văn Hoàng điều khiển xe ô tô tải chở nước khoáng đâm vào giải phân cách và va vào 7 người đang dừng chờ sang đường tại điểm km 63.
Đoạn qua địa phận xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành của tỉnh Hải Dương, làm chết 5 người và 2 người bị thương, được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được thông tin về vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện yêu cầu điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đặc biệt lưu ý kiểm tra vi phạm nồng độ cồn và ma túy với toàn bộ lái xe trong các vụ tai nạn giao thông.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã xuống hiện trường thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân và phối hợp cùng lãnh đạo của tỉnh Hải Dương chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.

Vừa mới cập nhật trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội tại phía Nam.
Như thường lệ, trước tiên xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Thời điểm trên, nam thanh niên chạy xe máy biển số 85 F1 06889 vào làng ô tô trên đường Võ Trần Chí.
hướng từ đường Trần Đại Nghĩa về quốc lộ 1 với tốc độ cao.
Khi gần đến giao lộ Trần Văn Dầu, quận Bình Tân thì tông vào giải phân cách cứng bê tông giữa hai chiều đường.
Chiếc xe máy văng xa hơn 50 mét lao vào gầm xe tải chạy cùng chiều phía trước và bị bánh xe này cán lên.
Chiếc xe máy bể nát, riêng nam thanh niên văng ra ngoài bất tỉnh phải nhập viện điều trị.
Khoảng 7 giờ sáng nay ngày 24 tháng 7, một thanh niên không tuân thủ luật giao thông chạy xe máy với tốc độ cao vào làn ô tô.
Đã tông vào giải phân cách dẫn đến chấn thương. Vụ việc xảy ra trên đường Võ Trần Chí, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi nhà xưởng công ty Mùn Cưa rộng hơn 1.000 m.
cùng một ô tô tải, đồng thời cháy lan sang một phần công ty sản xuất bàn ghế kế bên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã điều động 12 xe cứu hỏa cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt, không có thiệt hại về người.
Nhưng nhiều hàng hóa trong kho bị thiêu rụi, hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc năm 1979 năm 2000.
Sáng nay ngày 25 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà xuất bản Trẻ tổ chức buổi ra mắt.
Giới thiệu bộ sách Bốn mùa của ba nhà văn cũng là ba cựu chiến binh.
Mùa linh cảm, mùa chinh chiến ấy, tác giả Đoàn Tuấn, Mùa xa nhà, tác giả Nguyễn Thành Nhân.
Và tác giả Nguyễn Vũ Điền với Rừng khột mùa thay lá.
Bộ sách Bốn mùa là tập hợp những câu chuyện hồi ký, ghi lại hình ảnh, tinh thần, tâm tư của người lính.
Trong giai đoạn năm 1979, khi mà ở biên giới phía Bắc là cuộc kháng chiến oanh liệt thần kỳ.
Chống bành trướng Trung Quốc. Còn ở biên giới Tây Nam, người lính vừa bảo vệ giữ gìn từng tấc đất.
Nhưng cũng vừa thực hiện nghĩa vụ quốc tế cứu dân tộc Campuchia trước hiểm họa diệt chủng.
Đây là những ấn phẩm mới có bổ sung sửa chữa bởi độ lùi của thời gian khi nhìn về cuộc chiến.
Đã cho phép được viết đầy đủ hơn, nhiều hơn và còn là những dòng cảm xúc kịp ghi lại.
Dù đã qua 40 năm, để những người đồng đội được kể về đồng đội.
Lo ngại khan hiếm nguồn cung ứng thịt heo do dịch bệnh, hiện nay thì Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tập trung 4 giải pháp kích cầu tiêu dùng thịt lợn, tăng cường dự trữ thịt lợn.
Đôn đốc doanh nghiệp xây dựng phương án nhập khẩu, tăng nguồn cung các mặt hàng.
Thay thế khác. Và bên cạnh đó thì Sở Công Thương tăng cường kiểm soát chất lượng thịt lợn.
Tại chợ, siêu thị, cửa hàng tiện lợi luôn được đảm bảo.
Theo Sở Công Thương Tp Hcm, trong 6 tháng đầu năm 2019, các doanh nghiệp nhập khẩu thịt heo.
Qua cửa khẩu hải quan thành phố với số lượng 5.647 tấn, kim ngạch 10,29 triệu usd.
Tăng về lượng gần 4.800 tấn và tăng về kim ngạch gần 8,1 triệu đô la Mỹ so với 6 tháng đầu năm 2022.
Nguyên nhân lượng thịt heo nhập khẩu tăng chủ yếu là do giá nhập khẩu chỉ khoảng 30.
Đồng một kg, thấp hơn giá heo hơi trong nước. Đồng thời kinh tế nước ta đang trong.
Quá trình hội nhập ngày càng sâu rộng, các rào cản thương mại bị gỡ bỏ, thị trường thịt heo.
Trong nước có sự liên thông nhất định với thị trường nước ngoài. Cùng với đó, Sở Công Thương.
Đã triển khai đôn đốc doanh nghiệp bình ổn thị trường, chủ động xây dựng kế hoạch tạo nguồn.
Các mặt hàng thực phẩm thiết yếu như thịt heo, thịt gà, trứng gia cầm đảm bảo cung ứng đạt.
Vượt kế hoạch thành phố giao trong mọi tình huống thị trường. Sở Công Thương cũng dự báo.
Khoảng 1 đến 2 tuần nữa giá thịt heo sẽ tăng. Sở tiếp tục đôn đốc doanh nghiệp bình ổn thị trường.
Đảm bảo cung ứng đạt vượt kế hoạch thành phố giao trong mọi tình huống thị trường, đảm bảo.
Nguồn hàng, giữ giá ổn định phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng. Ngoài ra, sở cũng phối hợp.
Ban quản lý an toàn thực phẩm, Cục Quản lý thị trường thành phố tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát chất lượng thịt heo sản xuất trong nước và ngoại nhập.

Công tác nghiên cứu, dự báo, tham mưu chiến lược về an ninh trật tự, đảm bảo nhanh chóng, chính xác, kịp thời và chất lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, biểu dương những kết quả công tác.
Mà Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh.
Việc đơn vị cần tiếp tục chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương nghiên cứu những vấn đề.
Mới phức tạp nổi lên về an ninh trật tự, qua đó kiến nghị những chủ trương giải pháp phòng ngừa.
Đấu tranh hiệu quả. Cần chú trọng đến chất lượng, tính thực tiễn của các đề tài nghiên cứu, bảo đảm mỗi đề tài.
Nghiên cứu xong phải đóng góp được những giá trị nhất định về lý luận và thực tiễn trong công tác chiến đấu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng yêu cầu tập trung xây dựng lực lượng.
Phát triển đội ngũ cán bộ làm công tác nghiên cứu khoa học chiến lược thực sự trong sạch, vững mạnh.
Đủ năng lực phẩm chất, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, từ đó nâng cao chất lượng nghiên cứu chiến lược.
Của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Hôm nay, Công an tỉnh Kon Tum tổ chức hội nghị tổng kết công tác triển khai bố trí công an xã chính quy trên địa bàn tỉnh.
Sau 6 tháng triển khai thực hiện trên địa bàn toàn tỉnh, đến nay Công an tỉnh Kon Tum đã triển khai bố trí được 360.
Hai đồng chí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
86 trên 86 xã, nâng tổng số công an chính quy tại công an các xã, phường, thị trấn trên toàn tỉnh hiện nay là 524 đồng chí.
Qua 6 tháng thực hiện nhiệm vụ, lực lượng công an xã chính quy đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền xã.
Chỉ đạo triển khai các kế hoạch, biện pháp phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
So với cùng kỳ, số vụ giết người trên địa bàn tỉnh đã giảm 50%, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông.
Và cháy nổ gây ra đều giảm đáng kể.
Ghi nhận những thành tích đã đạt được, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho 6 tập thể và 9 cá nhân.
Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen cho 6 tập thể và 21 cá nhân vì đã có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947.
Tháng 7 năm 2019 của lực lượng công an nhân dân, ngày 24 tháng 7.
Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đã tổ chức.
Chương trình khám, cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà cho các đối tượng chính sách tại xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Ngay từ sáng sớm, rất đông người dân đã có mặt tại trạm y tế xã Nghĩa Trụ.
Do tuổi cao sức yếu, thế nên việc được các bác sĩ về tận địa phương khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Đã khiến mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Trục và các thương bệnh binh ở đây rất phấn khởi.
Dìu dắt thì là cho đi khám trước thì là các thứ cái gì cũng được ưu tiên, thế là sung sướng lắm rồi.
Tôi rất vui lòng và rất hài lòng về cái phục vụ của cán bộ và chiến sĩ công an.
Phục vụ anh em chúng tôi.
Rất thoải mái và rất có một cái tình cảm đối với anh em chúng tôi, đối với địa phương chúng tôi.
Trong đợt này, các bác sĩ Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an đã khám bệnh, tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí.
Cho gần 200 lượt người thuộc các đối tượng là bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh, các gia đình liệt sĩ và gia đình chính sách.
Đây cũng chính là hoạt động thường niên của đơn vị mỗi dịp tháng 7 về.
Qua những cái hành động thiết thực này thì như vậy các cán bộ chiến sĩ Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an thấu hiểu thêm.
Và thấu hiểu thêm những sự hy sinh mất mát của các anh hùng liệt sĩ.
Những mọi người mà có công với cách mạng để từ đó hun đúc thêm cái tình yêu nước.
Cũng như là cái trách nhiệm trong việc như vậy thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của mình. Vào.
Cái ngày dịp mà kỷ niệm 27 tháng 7 này thì địa phương chúng tôi được đón nhận được sự quan tâm của các đồng chí rất là chu đáo, tình cảm rất là xúc động.
Và cũng nhân đây thì cũng xin được thay mặt Đảng bộ.
Và nhân dân, chính quyền địa phương và đặc biệt là đối tượng chính sách xin được trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo.
Cũng như là tập thể cán bộ, y bác sĩ, nhân viên của Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đã luôn luôn thường xuyên quan tâm theo dõi, giúp đỡ, hỗ trợ các đối tượng chính sách.
Hoạt động tuy không mang nhiều giá trị về vật chất, thế nhưng đã thể hiện sự tri ân sâu sắc của các cán bộ, y bác sĩ Bệnh viện Y học cổ truyền.

hoạt động tuy không mang nhiều giá trị về vật chất thế nhưng đã thể hiện sự chi ân sâu sắc của các cán bộ y bác sĩ bệnh viện y học cổ truyền bộ công an đã luôn thường xuyên quan tâm theo dõi giúp đỡ hỗ trợ các đối tượng chính sách